hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật

Thương nghiêm trọng trong một trận lở đất kinh hoàng do ảnh hưởng của các trận mưa như trút nước vừa xảy ra tại Nepal. Theo giới chức Nepal, số người chết đã lên tới 53 người và còn có thể tăng bởi hàng chục ngôi nhà đã bị lũ cuốn trôi.
Hiện công tác cứu hộ đang gặp rất nhiều khó khăn khi mưa lớn khiến nhiều đoạn đường trở nên vô cùng lầy lội.
Và phần lớn những ngôi làng này đều rất khó tiếp cận do nằm sâu trong núi.
Ngày hôm nay, Hàn Quốc ghi nhận thêm 4 trường hợp nhiễm hội chứng viêm đường hô hấp cấp vùng Trung Đông MERS.
Nâng tổng số người nhiễm bệnh này lên 126 người kể từ khi MERS bùng phát tại đây ngày 20 tháng 5.
Bộ Y tế Hàn Quốc cho biết cả 4 trường hợp nhiễm mới này bị lây khi tới các bệnh viện đang điều trị cho các bệnh nhân nhiễm MERS.
Như vậy, tất cả 126 trường hợp được ghi nhận đều xảy ra tại các bệnh viện.
Tuy nhiên, đến ngày 11 tháng 6, hơn 3.800 người đã phải cách ly vì có thể đã lây nhiễm sau khi tiếp xúc với bệnh nhân MERS.
Hay tới một trong số các bệnh viện có MERS.
Thông tin vừa rồi.
Đã kết thúc bản tin thời sự 120 giây lúc 14 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.